Sáng nay ngày 9 tháng 6, hơn 76.000 thí sinh Hà Nội đã bước vào kỳ thi lớp 10 trung học phổ thông với môn thi chung đầu tiên là ngữ văn.
Theo thống kê thì trên toàn thành phố Hà Nội có 153 điểm thi với hơn 3.000 phòng thi.
Năm học 2016 2017 có khoảng 83.000 học sinh Hà Nội tốt nghiệp trung học cơ sở.
Tuy nhiên, chỉ khoảng 70% có cơ hội học tại trường công lập, còn lại sẽ học tại các trường tư thục, trung tâm giáo dục thường xuyên và trường nghề. Tất nhiên là đi thi cấp 3 thì em phải chuẩn bị những kiến thức sẵn sàng ở nhà rồi, và thực ra tâm trạng của em thì lúc đầu cũng hơi run run.

Được các hội đồng thi đặc biệt coi trọng. Sáng nay thí sinh sẽ thi môn ngữ văn với thời gian 120 phút.